Ngày 28 tháng 8 tại khu văn hóa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy long trọng tổ chức khai mạc trưng bày chuyên đề.
Bác Hồ với Thanh Hóa, Thanh Hóa 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Sự kiện giới thiệu đến đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân Thanh Hóa gần 2.000 hình ảnh.
Tư liệu hiện vật, kỷ vật, sách báo, phim tư liệu về cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong đó nhiều tài liệu thể hiện rõ tình cảm, sự quan tâm sâu sắc của Bác Hồ kính yêu.
Đối với Đảng bộ nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa.
Cũng như tình cảm của cán bộ, đồng bào và chiến sĩ tỉnh Thanh Hóa đối với Bác.
Buổi trưng bày cũng khái quát những thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa.
Đạt được trong 50 năm thực hiện di chúc của Người.
Thể hiện kết quả nổi bật trong 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đợt trưng bày lần này diễn ra đến hết ngày năm tháng 9.